Trong tiểu mục Sống đẹp ngày hôm nay, chúng ta hãy cùng đến với câu chuyện về cô giáo Lan Anh ở thị trấn Xuân Mai, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Bị vẹo cột sống bẩm sinh do di chứng từ người cha bị nhiễm chất độc hóa học ở chiến trường.
Tuy nhiên, không đầu hàng trước số phận, bằng một nghị lực phi thường, hàng chục năm qua, chị Lan Anh đã không ngừng học tập và rèn giũa và mở lớp dạy tiếng Anh miễn phí cho hàng trăm người có hoàn cảnh như chị.
Cô giáo Lan Anh và câu chuyện cuộc đời mình đã trở thành nguồn cảm hứng mãnh liệt cho rất nhiều các thế hệ học sinh.
Chỉ cần có khát vọng và không ngừng nỗ lực vươn lên thì việc sinh ra trong hình hài như thế nào không quan trọng, mà quan trọng là sống sao cho có ý nghĩa.
Mới đó đến nay đã gần 20 năm.
Cô giáo nhỏ mà đầy kiên cường này đứng lớp.
Sự hồn nhiên vui tươi mà các em học sinh mang lại mỗi ngày trở thành động lực để chị tiếp tục sống và làm những việc có ích cho đời.
Có những lúc mà mình tưởng như là không thể tiếp tục.
Công việc này được bởi vì sức khỏe mình nó quá yếu.
Thế nhưng mà nghĩ là mình đã gắn bó với nghề này, công việc như thế rồi và học sinh nó rất là yêu mến mình.
Phụ huynh cũng tin tưởng thì mình cũng cố gắng.
Kể cả lúc mà mình rất là mệt mình vẫn cố gắng để duy trì cái lớp học chứ không bỏ cuộc.
Mình rất biết ơn học sinh và phụ huynh ấy, là đã tin tưởng và yêu mến mình và đến với mình để mình tiếp tục cái công việc này và nhiều người biết đến.

Từ lớp học của cô giáo Lan Anh, nhiều học sinh đã tốt nghiệp và trưởng thành.
Chị nói rằng mình không thể nhớ hết tất cả học sinh đã từng dạy, nhưng dường như chưa một học trò nào có thể quên cô giáo đặc biệt này.
Cuối năm 2019, chị vinh dự được nhận giải thưởng Cova chuyên mục Sống đẹp nhờ những đóng góp của mình cho cộng đồng.
Nhiều bạn, tức là nhiều người cũng có hoàn cảnh còn khó khăn hơn mình rất nhiều và họ cũng làm được những việc ý nghĩa và rất là lớn lao hơn mình ấy.
Ngày nhìn đứa con gái đứng trên bục vinh danh của giải thưởng Cova, cha chị đã nghẹn ngào viết nên những vần thơ.
Con bước trên khán đài vinh danh sống đẹp, cha hai hàng lệ rơi.